Thưa quý vị, đúng như lo ngại của giới phân tích, tiến trình đàm phán tại Cairo, Ai Cập giữa Israel và lực lượng Hamas.
Vẫn chưa đạt được đột phá cần thiết để tiến tới thỏa thuận ngừng bắn và trao đổi con tin mới.
Sau 2 ngày đàm phán, cả Israel và Hamas tiếp tục đổ lỗi cho nhau là bên cản trở việc tiến tới thỏa thuận.
Theo kênh số 12 của Israel, tại cuộc gặp giám đốc cơ quan tình báo Trung ương Mỹ CIA William Burns.
Đang ở thăm Israel hôm 8 tháng 5. Lãnh đạo chính phủ và quân đội Israel tiếp tục cáo buộc Hamas.
Đưa ra những đề xuất vượt lằn ranh đỏ và không thể chấp nhận được, khiến cho việc tiến tới thỏa thuận gặp khó khăn.
Về phần mình, trong tuyên bố với một số nguồn tin Ả Rập, một quan chức cấp cao Hamas khẳng định.
Việc tiến tới thỏa thuận đã rất gần nếu không vấp phải sự cản trở từ phía Israel.
Các cáo buộc trên của.
Israel và Hamas được đưa ra trong bối cảnh các cuộc đàm phán tại Cairo dưới sự trung gian của Mỹ.
Ai Cập và Qatar tiếp tục dậm chân tại chỗ và chưa có thêm tiến triển đột phá để tiến tới thỏa thuận.
Theo một số nguồn tin khu vực, một trong những bất đồng lớn nhất giữa Israel và Hamas.
Là về số lượng và thời gian trao trả con tin.
Cụ thể về số lượng con tin, Israel yêu cầu Hamas trao trả 33 con tin còn sống.
Gồm cả phụ nữ, trẻ em và người già.
Trong khi đó, nhóm vũ trang Palestine đề nghị số 33 con tin này.
Gồm cả còn sống và đã chết.
Về thời gian trao trả con tin, Hamas đề xuất mỗi tuần trả tự do cho ba con tin.
Trong khi yêu cầu của Israel là mỗi ngày trả tự do cho một con tin.
Vòng đàm phán Cairo được khởi động trở lại vào ngày 7 tháng 5.
Đúng vào ngày quân đội Israel tấn công vào phía đông thành phố Rafah.
Trong một đoạn video do lực lượng phòng vệ Israel IDF công bố cho thấy.
Ít nhất 4 xe tăng của Israel ở cửa khẩu Rafah nằm ở khu vực biên giới Gaza với Ai Cập.
Lực lượng phòng vệ Israel cũng cho biết.
Quân đội của họ đã thiết lập quyền kiểm soát hoạt động ở phía Gaza của cửa khẩu Rafah.
Theo đó, lực lượng bộ binh và không quân Israel đã phá hủy các công trình quân sự của Hamas trong khu vực.
Tuyên bố tiêu diệt khoảng 20 tay súng.
Theo tờ The Times of Israel dẫn lời một quan chức Palestine và một quan chức Ai Cập giấu tên cho biết.
Xe tăng của Israel đã tiến gần Rafah, cách cửa khẩu giáp với nước láng giềng Ai Cập gần 200 mét.
Quan chức Ai Cập cho biết chiến dịch này dường như bị giới hạn về phạm vi.
Đài truyền hình Anasa của Hamas cũng đưa tin.
Các quan chức Israel đã thông báo cho phía Ai Cập rằng quân đội sẽ rút lui sau khi hoàn tất chiến dịch.
Cùng ngày 7 tháng 5, các xe quân sự của Israel được nhìn thấy đang chạy dọc biên giới Ai Cập-Gaza ở phía đông Rafah.
Trong chuyến thăm binh sĩ ở khu vực Rafah, Bộ trưởng Quốc phòng Israel Yoav Gallant ngày 7 tháng 5 cảnh báo.
Nước này sẽ tăng cường tấn công quân sự tại thành phố Rafah nếu thỏa thuận trao trả các con tin Israel.
Bị phong trào Hồi giáo Hamas bắt giữ không đạt được tiến bộ.
Ông Gallant nhấn mạnh.
Nếu lựa chọn đó bị loại bỏ, chúng tôi sẽ tiếp tục đẩy mạnh chiến dịch. Điều này sẽ xảy ra trên khắp dải đất Gaza.
Trước tình hình căng thẳng tại Trung Đông đang ngày càng leo thang.
Tại Mỹ, nước đồng minh của Israel, nhiều thanh niên và sinh viên nước này đã biểu tình.
Ủng hộ người Palestine tại các trường đại học trên khắp cả nước.
Điều này khiến chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden đang phải đối mặt với khó khăn.
Liên quan đến việc ủng hộ các chiến dịch quân sự của Israel ở dải Gaza.
Trong bối cảnh làn sóng phản đối Israel có thể lan sang các cử tri.
Dự đại hội của Đảng Dân Chủ và Cộng hòa sắp tới.
Tới thời điểm hiện tại, các cuộc biểu tình phản chiến ở Gaza và ủng hộ người Palestine.
Đã lan rộng khắp hàng chục trường đại học Mỹ.
Trong đó có một số vụ leo thang thành các cuộc đụng độ bạo lực với cảnh sát.
Gần đây nhất, sáng sớm mùng 5 tháng 5, trong khuôn viên Đại học Southern California.
Cảnh sát Los Angeles đã yêu cầu tất cả người biểu tình Palestine rời khỏi khu vực này.
Nếu không sẽ bị bắt giữ.
Tờ Los Angeles và các hãng truyền thông khác tại địa phương cho biết.
Cảnh sát được trang bị hơi cay đã tiến vào giải tán khu vực lều trại nói trên.
Từ 5 giờ sáng ngày 5 tháng 5.
Tháng trước, cảnh sát Los Angeles cũng đã bắt 93 người trong khuôn viên trường đại học này.
Được biết, những người biểu tình phản đối chiến dịch tấn công của Israel tại dải Gaza.
Đã cắm trại trong khuôn viên các trường đại học của Mỹ.
Sinh viên và những người biểu tình kêu gọi các trường đại học cắt đứt quan hệ tài chính với Israel.
Và thúc đẩy một lệnh ngừng bắn.
Trong khi đó, tình hình tại Gaza tiếp tục là vấn đề nóng bỏng tại Đảng Dân Chủ.
Bất chấp việc Quốc hội Mỹ gần đây đã thông qua dự luật viện trợ cho Israel.
Trả lời tờ nhật báo Izvestia, giáo sư Richard Bensel tại Đại học Cornell ở New York cho biết.
Việc tiếp tục hỗ trợ Israel có thể là một vấn đề đối với chính quyền Tổng thống Biden trong tương lai.
Vì họ có thể quyết định rằng bất kỳ viện trợ bổ sung nào cũng phải gắn liền.
Với những thay đổi trong chính sách của Israel.
Trên mặt trận bầu cử, Tổng thống đương nhiệm Mỹ có nguy cơ mất đi những cử tri trẻ tuổi.
Trong cuộc thăm dò của trung tâm nghiên cứu Pew vào tháng 2 năm nay cho thấy.
Trong giới trẻ Đảng Dân Chủ Mỹ, sự ủng hộ dành cho người Palestine là rất lớn.
Ủng hộ người Palestine so với 7% ủng hộ Israel.
Đồng thời, tỷ lệ ủng hộ Tổng thống Biden trong nhóm cử tri dưới 30 tuổi đã giảm từ 60% xuống còn 45%.
Sự suy giảm tín nhiệm của giới trẻ và Tổng thống Biden trong thời điểm hiện tại là điều dễ hiểu.
Khi những người thuộc nhóm này, đặc biệt là sinh viên đại học.
Có xu hướng hoạt động thay mặt cho những người bị coi là bị áp bức hoặc phân biệt đối xử.
Theo sau các phong trào.
Black Lives Matter, mạng sống của người da đen cũng đáng giá.
Hay MeToo, phong trào chống quấy rối và bạo hành tình dục, đòi hỏi sự công bằng, bình đẳng và dân quyền.
Tuy nhiên, Viện Chính trị tại trường Harvard Kennedy.
Nơi đã khảo sát các cử tri trẻ trong hơn 2 thập kỷ, trong một cuộc thăm dò năm nay cho biết.
Trong số 16 chủ đề quan trọng đối với cử tri dưới 30.
Tuổi, cuộc chiến Israel-Hamas ở Gaza nằm gần cuối cùng trong danh sách những vấn đề quan tâm.
Các vấn đề hàng đầu theo thứ tự là lạm phát, chăm sóc sức khỏe và nhà ở.
Việc các cử tri trẻ Mỹ quan tâm nhiều hơn đến cuộc xung đột Israel-Palestine có rất nhiều lý do.
Quy mô cuộc tấn công của Israel vào Gaza với sự tàn phá lớn khiến nhiều người thiệt mạng.
Đã vượt xa các cuộc tấn công trước đây của Israel và nhanh chóng làm lu mờ cuộc đột kích của Hamas ngày 7 tháng 10 năm ngoái.
Khiến việc đưa ra quan điểm tích cực khi hàng chục nghìn người thiệt mạng là bất khả thi.
Ngoài ra, các phương tiện truyền thông và mạng xã hội đã trở thành một lực lượng truyền tải hình ảnh.
Về sự đau khổ của người dân Gaza khắp thế giới.
Bên cạnh đó, một thế hệ các nhà hoạt động Palestine mới có vẻ được tổ chức tốt hơn nhiều so với những người đi trước.
Được biết, các chính phủ ở Israel trong nhiều năm qua đã đầu tư nhiều nỗ lực vào cái mà họ gọi là Hasbara.
Hay chiến dịch PR toàn cầu, đẩy câu chuyện về Israel ra toàn thế giới. Và điều đó phần lớn đã thành công.
Tuy nhiên, kể cả khi các cuộc biểu tình ở nhiều trường đại học.
Tuy thu hút sự chú ý, vẫn không có dấu hiệu cho thấy chính sách của Mỹ sẽ thay đổi đối với Trung Đông.
Tuần trước, Tổng thống Biden khi được hỏi trực tiếp.
Ông có thay đổi cách tiếp cận với Israel để đối phó với sự hỗn loạn trong khuôn viên trường hay không?
Ông Biden vẫn kiên quyết ủng hộ quyền tự vệ của Israel.
Nhưng cũng đã dè dặt hơn đối với Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu và chính phủ cánh hữu của ông.
Khi họ liên tục bác bỏ những nỗ lực của Washington nhằm buộc Israel giảm thiểu thương vong dân sự ở Gaza.
Và cho phép tiếp cận thêm thực phẩm, nước uống, thuốc men và các viện trợ nhân đạo khác đang rất cần thiết.
Tổng thống Biden cũng đang phải đối mặt.
Với sự sụt giảm mạnh về sự ủng hộ chính trị của ông đối với các cử tri Mỹ gốc Ả Rập.
Đặc biệt là ở các bang dao động như Michigan, nơi có cộng đồng lớn từ Liban và các quốc gia Ả Rập khác.
Trong khi đó, thật khó để nói liệu tình cảm trên của giới trẻ Mỹ có kéo dài.
Peter Kuznick, giáo sư lịch sử tại Đại học Mỹ ở Washington DC cho biết.
Các cuộc biểu tình của sinh viên nước này sẽ lắng xuống khi kỳ nghỉ hè đến gần.
Theo nhận định, một cuộc tấn công lớn khác của người Palestine bên trong Israel.
Hoặc các cuộc tấn công bạo lực chống người Do Thái.
Ở Mỹ cũng có thể khôi phục thiện cảm với Israel.
Tuy nhiên, những cử tri trẻ tuyên bố sẽ đưa cuộc chiến ủng hộ Palestine đến các sự kiện khác.
Bao gồm cả Đại hội toàn quốc của Đảng Dân Chủ dự kiến diễn ra vào tháng 8 tới tại Chicago.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.